Thưa quý vị và các bạn, ở nước ta hiện nay, giám sát và kiểm soát quyền lực, trong đó có kiểm soát quyền lực khi thực hiện mô hình song trùng lãnh đạo, ngày càng trở thành vấn đề được quan tâm trong đời sống chính trị. Nghiên cứu, tìm.
Ủy ban nhân dân cung cấp. Tuy nhiên, do Ủy ban kiểm tra do cấp ủy cùng cấp bầu ra nên trong thực tế không đủ vị thế và tính độc lập để thực thi nhiệm vụ giám sát, kiểm soát quyền lực đối với bí thư cấp ủy.
Do đó, các công cụ kiểm soát quyền lực nêu trên đối với bí thư cấp ủy hiện nay tỏ ra ít hiệu lực. Về phía nhà nước, các thiết chế giám sát kiểm soát quyền lực đối với người đứng đầu cũng chưa hiệu quả.
Vì nhiều lý do, việc giám sát của các cơ quan quyền lực còn mang tính hình thức, cơ quan thanh tra của nhà nước lại trực thuộc cơ quan hành.
Chịu sự chỉ đạo của Thủ tướng, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân nên khó có thể phát huy vai trò kiểm soát quyền lực đối với người đứng đầu.
Do vậy, khi thực hiện mô hình bí thư cấp ủy đồng thời là chủ tịch Ủy ban nhân dân, các thiết chế kiểm soát quyền lực hiện có sẽ càng khó phát huy hiệu lực, hiệu quả.
Thực tế tại một số địa phương vẫn còn hiện tượng bí thư cấp ủy, chủ tịch ủy ban nhân dân tuy có trình độ năng lực nhưng lại yếu kém về phẩm chất đạo đức, bản lĩnh chính trị, độc đoán chuyên quyền, cá nhân chủ nghĩa, vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ.
Trong lãnh đạo chỉ đạo, nhiều khi vượt quá thẩm quyền, lạm quyền, tự cho mình có quyền duy nhất để quyết định mọi việc, hoặc thậm chí thao túng, áp đặt gây ảnh hưởng xấu đến dân chủ đoàn kết, thống nhất nội bộ và phong trào chung của địa phương.
Gây bức xúc trong cán bộ đảng viên và nhân dân. Trường hợp này, tập thể bị vô hiệu hóa trước thái độ độc đoán mệnh lệnh chuyên quyền của cá nhân bí thư, chủ tịch.
Những yếu kém đó đã ảnh hưởng không nhỏ đến công tác xây dựng Đảng, xây dựng đội ngũ cán bộ, hệ thống chính trị, sự lãnh đạo của tổ chức Đảng trong thực hiện nhiệm vụ chính trị của địa phương, đơn vị.
Thứ nhất, hoàn thiện hệ thống pháp luật, quy chế công tác.
Cụ thể hóa, pháp chế hóa quyền hạn trách nhiệm theo hướng quyền hạn đến đâu, trách nhiệm đến đó.
Một trong những nguyên nhân của tình trạng kiểm soát quyền lực kém hiệu lực, hiệu quả vừa qua là do những quy định về thẩm quyền, trách nhiệm của người đứng đầu chưa được cụ thể hóa, thống nhất.
Do vậy, vừa có hiện tượng dựa dẫm vào tập thể, không rõ trách nhiệm cá nhân, vừa không khuyến khích người đứng đầu có nhiệt tình, tâm huyết, dám nghĩ dám làm, tạo kẽ hở cho các việc làm tắc trách, trì trệ, lạm dụng quyền lực để mưu cầu lợi ích cá nhân.
Để giám sát, kiểm soát quyền lực khi thực hiện mô hình song trùng lãnh đạo, cần có một thiết chế quyền lực khác, ít nhất cũng phải độc lập tương đối và dựa vào kỷ luật của Đảng, pháp luật của nhà nước để tiến hành giám sát, kiểm soát quyền lực đối với người đứng đầu tổ chức Đảng, đồng thời đứng đầu cơ quan nhà nước.
Việc thiết lập cơ quan kiểm tra, thanh tra thống nhất độc lập với cấp ủy và cơ quan hành chính là rất cần thiết cho yêu cầu có tính quy luật này.
Để khắc phục tình trạng cơ quan kiểm tra thanh tra phụ thuộc quá nhiều vào người đứng đầu tổ chức Đảng và nhà nước, cần thực hiện việc Đại hội Đảng các cấp trực tiếp bầu ra Ủy ban kiểm tra để bảo đảm tính độc lập khách quan của Ủy ban kiểm tra đối với cấp ủy.
Quan điểm chỉ dẫn của Lenin về hợp nhất Ban Kiểm tra Trung ương với Bộ Dân ủy Thanh tra Công nông và kinh nghiệm của một số đảng Cộng sản cầm quyền cho thấy hiệu quả phối hợp, kết hợp có hiệu lực cao hơn.
Thứ hai, xây dựng chế độ công khai minh bạch.
Thực hiện chế độ chất vấn đối với người đứng đầu tổ chức đảng, chính quyền.
Hoàn thiện và phát huy vai trò phản biện xã hội, giám sát xã hội của các tổ chức đại diện cho các tầng lớp nhân dân.
Muốn công khai minh bạch thông tin thì bên cạnh các quy định được thực hiện nghiêm cần phải mở rộng hành lang hơn nữa cho tự do ngôn luận và báo chí.
Cần áp dụng phổ biến chế độ chất vấn đối với người đứng đầu tổ chức đảng, chính quyền và xác lập quyền phản biện của nhân dân trước khi ban hành các quyết định và phản đối đối với những quyết định lãnh đạo quản lý không đúng.
Khi áp dụng mô hình song trùng lãnh đạo, cần nghiên cứu xác lập quyền phản đối của nhân dân đối với những quyết định lãnh đạo quản lý không đúng để góp thêm một kênh kiểm soát quyền lực trực tiếp.
Tiếp tục hoàn thiện và phát huy vai trò phản biện xã hội, giám sát xã hội của các tổ chức đại diện cho các tầng lớp nhân dân, trong đó có các tổ chức chính trị xã hội thuộc hệ thống mặt trận, các tổ chức đại diện nhóm lợi ích.
Khi nào những tổ chức này có tiếng nói nhất định, có thẩm quyền nhất định trong phản biện và giám sát xã hội, khi đó mới có thể đưa vấn đề kiểm soát quyền lực vào thực tế.
Thứ ba, không ngừng giáo dục, bồi dưỡng nâng cao ý thức trách nhiệm, trình độ năng lực thực thi công vụ của cán bộ.
Người cán bộ được chọn giao nhiệm vụ trong mô hình song trùng lãnh đạo phải được giáo dục thường xuyên để thấm nhuần sâu sắc quan điểm quyền lực tối cao thuộc về nhân dân.
Họ phải ý thức rõ ràng và đầy đủ về quan điểm ấy, thường xuyên thể hiện bằng hành động thực tế.
Đồng thời, mỗi cán bộ lãnh đạo quản lý phải không ngừng tự tu dưỡng rèn luyện, tự quản lý kiểm soát chính mình trước những tham vọng quyền lực và cám dỗ lợi ích vật chất.
Tổ chức Đảng có trách nhiệm thường xuyên giáo dục bồi dưỡng cán bộ, khuyến khích sự tự tu dưỡng rèn luyện, tự quản lý kiểm soát chính mình trước những tham vọng cám dỗ của quyền lực.
Tổ chức hiệu quả việc đấu tranh phòng chống tham nhũng, xử lý nghiêm minh kịp thời các trường hợp lạm dụng quyền lực.
Mọi ý tưởng kiểm soát quyền lực sẽ bị vô hiệu hóa nếu tình trạng tham nhũng không bị ngăn chặn đẩy lùi.
Bởi vậy, khi áp dụng mô hình song trùng lãnh đạo, cần có các cơ chế và chế tài răn đe và trừng phạt thích đáng các hành vi lạm dụng quyền lực gây hậu quả nghiêm trọng.
Đồng thời, tổ chức hiệu quả việc đấu tranh phòng chống tham nhũng, xử lý nghiêm minh kịp thời các trường hợp lạm dụng quyền lực để tạo môi trường xã hội lành mạnh cho sự vận hành của mô hình và răn đe hiệu quả ý đồ lạm dụng quyền lực của bất kỳ.
Ai. Quý vị và các bạn vừa theo dõi bài về giám sát và kiểm soát quyền lực khi thực hiện mô hình song trùng lãnh đạo của Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Văn Giang và Tiến sĩ Nguyễn Ngọc An, Viện Xây dựng Đảng, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Bài đăng trên tạp chí Cộng sản.
Chương trình tạm dừng ở đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.